Một trong những xu hướng mà các vị phụ huynh đang rất quan tâm trong thời gian gần đây.
Là những khóa học được dạy theo phương pháp tiếp cận kiểu Nhật.
Tại Hà Nội thì bạn có thể tiếp cận những cách giáo dục mang phong cách Nhật như vậy.
Tại trung tâm sáng tạo do hãng Panasonic mang sang từ xứ sở hoa anh đào.
Đây là một lớp học vật lý hoàn toàn miễn phí do một cô giáo người Nhật hướng dẫn.
Các bé ngồi chăm chú và tiếp nhận sôi nổi những thông tin khoa học qua những vật dụng đời thường.
Nước và ly thủy tinh có thể phát ra tiếng nhạc nhờ một nguyên lý rất gần gũi.

Lớp học khoa học và âm nhạc độc đáo này nằm trong các hoạt động thường niên do trung tâm Ritsupia tổ chức với một sứ mệnh đặc biệt. Khu vực Ritsupia thì đó giống như là một viện bảo tàng khoa học. Các em được chơi nhưng mà qua đó các em lại được học, được khám phá cũng như là kích thích những cái tình yêu, sự say mê, sự tò mò với khoa học và công nghệ. Phòng trưng bày của tập đoàn Panasonic, những công nghệ và sản phẩm hiện đại tiên tiến nhất, giới thiệu cũng như là gợi ý những cái phong cách sống tiên tiến.
Đến đây, không chỉ các con được học hỏi mà chính các ông bố bà mẹ trẻ cũng có thể rút ra nhiều cách suy ngẫm và thực hành thiết thực.
Để giáo dục trẻ nhỏ qua cách nhìn đến từ người Nhật.
Từ đó khơi dậy niềm đam mê của mầm non với thế giới xung quanh.